COVID-19 bị mất hoặc giảm khứu giác, vị giác. Báo cáo bước đầu tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho thấy thay đổi khứu giác và vị giác chiếm khoảng 70%. Về mặt nguyên nhân, các nghiên cứu cho thấy virus SARS-CoV-2 liên kết với một protein gọi là ACE2 được tìm thấy trên tế bào chủ thể.
ACE2 tập trung ở các tế bào trong mũi và miệng.
Các nhà khoa học đã tìm thấy ACE2 trên các tế bào nâng đỡ bao quanh tế bào thần kinh khứu giác ở mũi và các tế bào trong nụ vị giác ở lưỡi.
Sự tổn thương của các tế bào này dẫn đến phản ứng viêm và tổn thương thần kinh dẫn đến rối loạn mùi vị.
Dù chưa có phương pháp điều trị đặc hiệu, nhưng các bài tập khứu giác, tập ngửi, sử dụng thuốc corticoid, thuốc tái tạo thần kinh được chứng minh là có hiệu quả và đang tiếp tục được giới chuyên môn y khoa nghiên cứu bàn luận.
Tình trạng này có thể ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh, đặc biệt ở một số công việc như đầu bếp, nước hoa hay thử rượu.
Nghiêm trọng hơn có thể dẫn tới các vấn đề về dinh dưỡng, trầm cảm, lo âu nếu không phục hồi.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Thanh Tài, khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Triệu chứng mất khứu giác vị giác do COVID-19 thường là tạm thời. Khứu giác và vị giác sẽ tự cải thiện trong vòng 4 tuần, người bệnh không nên quá lo lắng.
Nếu tình trạng kéo dài, người bệnh nên đến các phòng khám chuyên khoa tai mũi họng hậu COVID-19 để được tư vấn chẩn đoán, xác định và điều trị phù hợp.
Trường hợp bị mất cảm nhận mùi vị đột ngột nhưng chưa được chẩn đoán xác định mắc covid mười chín.
Người bệnh nên tự cách ly, thực hiện xét nghiệm nhanh và thông báo cho y tế địa phương để được hướng dẫn kịp thời.
Lãnh đạo khoa điều trị COVID-19 Bệnh viện Nhi đồng 2, tuyến cuối điều trị COVID-19 cho trẻ em tại tp hcm cho biết.
Hiện khoa đang tiếp nhận điều trị 111 trường hợp bệnh nhi, có chiều hướng gia tăng so với tuần trước.
Trong đó trẻ em độ tuổi học cấp 1, cấp 2 chiếm 40%, số ca bệnh nặng cũng tăng và có nhiều trường hợp mang cơ địa béo phì.
Riêng từ tháng 10 đến nay.
Theo thống kê của bệnh viện, lượng bệnh nhi mắc COVID-19 đã tăng từ 3 tới 4 lần thời điểm vừa bình thường mới.
Trước thông báo thí điểm cho học sinh tp hcm đi học trở lại kể từ ngày 13 tháng 12.
Bác sĩ điều trị cho rằng không thể đóng cửa mãi trường học khi cuộc chiến với COVID-19 còn kéo dài.
Các khối 9 và 12 nên được đi học sớm vì là năm cuối cấp, đã tiêm đủ hai mũi vaccine nên đã có kháng thể bảo vệ.
Với các khối lớp khác, các cơ quan chức năng cần cân nhắc tình hình dịch thực tế.
Để sắp xếp thời gian học phù hợp.
Ngoài ra, khi trẻ trở lại trường, 5K là biện pháp bắt buộc.
Các trường học cần tính toán phân bổ thời gian học và sắp xếp lớp học phù hợp sao cho có thể giãn cách được tốt nhất.
Với trẻ học bán chú, nội chú, ăn ngủ tại trường, nguy cơ tiếp xúc lẫn nhau và lây nhiễm có thể xảy ra.
Nhà trường phải làm sao xử lý ổn thỏa việc này.
Các chuyên gia gợi ý, các trường học có thể chia đôi lớp học, linh động lịch học sang nhiều buổi khác nhau để giảm sự tập trung đông.
Theo bác sĩ, chỉ khoảng 10% trẻ là F nằm ở nhóm phải hồi sức cấp cứu và gần như đều chưa được tiêm vaccine.
Do đó khi cho trẻ đi học trở lại, phụ huynh không cần phải quá lo lắng.
Bác sĩ Nguyễn Thành Úc khẳng định nếu không có tiếp xúc thì không có lây nhiễm covid mười chín.
Có hai cách tiếp xúc.
Một là tiếp xúc trực tiếp, tức là khi mình đứng trước bệnh nhân, hít phải giọt bắn của họ.
Thứ hai là tiếp xúc gián tiếp khi giọt bắn có chứa virus.
Dính vào tay rồi vô tình đưa lên mắt, mũi, miệng của mình.
Giả thuyết virus bay trong không khí là không có cơ sở khoa học.
Vì virus không thể tồn tại ở bên ngoài tế bào sống.
Nó luôn luôn tồn tại và phát triển trong tế bào sống như các tế bào niêm mạc mũi miệng.
Phế quản, phổi bị chóc ra khi người ta ho, hắt hơi.
Giọt bắn lớn thì ta nhìn thấy được.
Giọt bắn nhỏ dưới dạng khí dung, aerosol thì mắt thường không nhìn thấy được.
Nhưng nó vẫn có khả năng mang virus.
Về chuyên môn.
Một người bị lây nhiễm virus phải hội đủ hai điều kiện.
Điều kiện thứ nhất là phải đủ số lượng virus xâm nhập vào cơ thể.
Ít nhất phải có trên 1.000 hạt virus từ người bệnh phát tán ra ngoài.
Rồi đi vào mắt, mũi, miệng của người lành.
Điều kiện thứ hai là thời gian tiếp xúc có đủ lâu để virus xâm nhập hay không.
Đối với số lượng virus, khi người bệnh thở sẽ phát tán 20 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh nói chuyện sẽ phát tán 200 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh ho.
Chảy mũi thì sẽ phát tán ra trên 200 triệu hạt virus trong một phút.
Những hạt virus này tồn tại khoảng 3 giờ trong không khí ở môi trường kín.
Thiếu sự thông thoáng, tồn tại từ 2 đến 3 ngày trên một số bề mặt xung quanh.
Đối với thời gian tiếp xúc, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC.
Nếu một người F đi bộ, đi xe đạp, xe máy chỉ đi lướt qua người khác như trường hợp trên.
Cả hai đều mang khẩu trang thì khả năng lây là rất thấp, gần như không có.
Nếu mình dừng lại nhưng không nói chuyện, giữ khoảng cách trên 2 mét trong thời gian dưới 45 phút.
Thì lây nhiễm rất thấp hoặc không lây.
Nếu có nói chuyện với nhau trong thời gian dưới 4 phút thì lây nhiễm cũng rất thấp.
Nói chuyện trên 4 phút thì lây nhiễm cao.
Trong môi trường thông thoáng, khả năng lây nhiễm rất thấp.
Ngược lại, trong một môi trường kín, ít thông thoáng như trong nhà đóng kín cửa.
Hay trong hội trường máy lạnh, thang máy, rạp hát, trung cư dùng chung hệ thống điều hòa trung tâm.
Thì lây nhiễm là rất cao.
Nhà chung vách nhưng không khoét vách để tiếp xúc với nhau thì không thể và không lây nhiễm được.
Còn nhà hẻm đối diện với nhau thì cũng không lây.
Virus không bay qua hẻm được nếu như cửa sổ không đối diện nhau và khoảng cách hai nhà là trên 2 mét.
Hãy mở tất cả các cửa trong nhà khi có điều kiện để không khí được lưu thông thật thông thoáng.
Càng thông thoáng thì càng hạn chế lây nhiễm, vì lúc đó nồng độ virus đã bị pha loãng và.